Những ngày này có đến với khu vực Nhà Bè, cảng Vũng Áng, Hà Tĩnh mới cảm nhận được niềm vui.
Sự phấn khởi của bà con nơi đây. Sau một thời gian dài cầm chừng, hải sản không tiêu thụ được.
Giờ đây, khi Bộ Tài nguyên và Môi trường công bố nước biển đã an toàn trở lại.
Nhiều người dân, du khách đã quay trở lại sử dụng hải sản. Đây là một tín hiệu vui.
Đối với các hộ đánh bắt, nuôi trồng thủy sản và chính quyền địa phương.
Khu vực Nhà Bè, cảng Vũng Áng những ngày này, nhà hàng nào cũng đông khách. Những loại hải sản.
Tươi ngon như mực nhảy, tôm hùm, cá bớp được du khách tiêu thụ mạnh. Sau nhiều tháng hoạt động.
Cầm chừng, thậm chí có lúc phải đóng cửa. Giờ đây bà con không khỏi vui mừng khi du khách đã quay trở lại. Hôm nay về vùng biển Vũng Áng ăn hải sản thì thấy là thứ nhất là biển bây giờ nước rất là trong sạch, hải sản rất là tươi ngon, rất là đảm bảo. Tôi xuống đấy để mà thưởng thức các cái món hải sản của.
Nhưng tôi cũng đã thấy là một cái lượng khách năm nay là cũng đã dồi dào, cũng là khá đông. Những hộ dân nuôi trồng khai thác thủy sản cũng phấn khởi vươn khơi đánh bắt. Hiện cá giống thả nuôi.
Ở khu vực cảng Vũng Áng đã không còn xuất hiện tình trạng chết như trước đây.
Nguồn nước là nó đảm bảo, nó không có hiện tượng gì khác là cá trưởng thành phát triển nhanh, tốt.
Sản lượng đánh bắt thủy sản từ đầu năm đến nay trên địa bàn tỉnh Hà.
Tĩnh cũng tăng so với trước. Những loại hải sản có giá trị cao như cá thu, cá hố được thương lái mua tận nơi.
với giá cao hơn từ 10 đến 15%, đánh bắt tiêu thụ hải sản tăng, mở ra triển vọng cho mùa du lịch biển sắp tới. Đến thời điểm này thì chưa phải vào cái mùa cao điểm của du lịch biển của Hà Tĩnh. Nhưng mà qua thời gian qua thì chúng tôi thấy được có những dấu hiệu phục hồi rất là tích cực. Hiện nay đã có nhiều cái đoàn khách du lịch, các cái tour du lịch, nhất là các cái tour du lịch truyền thống thì đã có cái đăng ký với các cái cơ sở lưu trú của các cái khu du lịch biển như là ở Thiên Cầm hay Xuân Thành. Thứ hai nữa thì cũng đã có nhiều cái đoàn khách đến để rồi là thưởng thức các cái món ăn hải sản, cũng như bắt đầu là họ tạm nghỉ dưỡng biển tại các khu du lịch biển của Hà Tĩnh.
Hải sản được tiêu thụ trở lại là một tín hiệu vui của bà con ngư dân.
Thế nhưng để phục hồi kinh tế biển như trước đây thì phải cần một thời gian dài.
Hiện Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đang tích cực triển khai nhiều biện pháp nhằm kích cầu kinh tế biển tại địa phương.